Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Công Minh.
Sinh năm 1985, ngụ huyện Châu Thành, vì đã thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Đêm ngày 20 tháng 5, đối tượng Trần Công Minh, ngụ xã Phú Long, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đột nhập vào nhà một người dân thuộc ấp Tân Nghĩa, xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành.
Để lấy trộm một điện thoại di động thì bị chủ nhà phát hiện tri hô.
Khi đối tượng chạy về hướng xã Hòa Tân, huyện Châu Thành.
Thì bị người dân địa phương phối hợp lực lượng công an xã Tân Nhuận Đông đang tuần tra bắt giữ.
Qua làm việc, Minh thừa nhận đã thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản của người dân ở nhiều xã trên địa bàn huyện.
Các tài sản Minh lấy trộm chủ yếu là máy tính, điện thoại di động, đồng hồ, xe đạp.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài sản có giá trị.
Ước tính khoảng 60 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ vụ việc để xử lý theo pháp luật.